Xin được chuyển sang các tin tức thời sự chính trị quan trọng. Ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến phổ biến quán triệt nghị định về quản lý bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có đại diện các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, đại diện các cơ quan quản lý nhà nước có nhiệm vụ tại cửa khẩu đường hàng không, cơ quan doanh nghiệp tại cửa khẩu đường hàng không.
Tháng 11 năm 2022, Chính phủ ban hành Nghị định số 93 về quản lý bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không.
Đây là văn bản hết sức quan trọng, tạo cơ sở pháp lý cho lực lượng công an triển khai toàn diện đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không, góp phần bảo vệ vững chắc an ninh hàng không trong mọi tình huống.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe phổ biến quán triệt những nội dung cơ bản của Nghị định 93 và kế hoạch số 617 của Bộ Công an về việc triển khai thực hiện nghị định.
Để tổ chức triển khai có hiệu quả Nghị định 93, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị sau hội nghị, Cục Quản lý xuất nhập cảnh chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Công an các địa phương tiếp tục phổ biến các quy định của nghị định, khẩn trương xác định ranh giới, phạm vi các khu vực cửa khẩu đường hàng không, tiến hành đặt biển báo theo quy định tại nghị định.
Nghiên cứu đề xuất xây dựng thông tư hướng dẫn thi hành các nội dung nghị định, đồng thời rà soát các văn bản hướng dẫn có liên quan để đề xuất, sửa đổi, bổ sung, điều chỉnh hoặc ban hành mới phù hợp với các quy định của nghị định nhằm hoàn thiện, nâng cao hiệu quả cơ chế phối hợp giữa các cơ quan quản lý nhà nước chuyên ngành tại cửa khẩu đường hàng không, gồm công an cửa khẩu, cảng vụ hàng không, cơ quan hải quan, cơ quan kiểm dịch y tế biên giới, cơ quan kiểm dịch động vật, thực vật.
Trọng của buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng đã trao huân chương chiến công hạng 3 cho tập thể Công an quận Sơn Trà. Năm 2022, Công an quận Sơn Trà luôn giữ vững thế chủ động, nắm chắc tình hình, kịp thời đấu tranh phá nhiều vụ án lớn về trộm cắp tài sản, ma túy, công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, công tác phòng cháy chữa cháy luôn được giữ vững.
Đặc biệt, công an quận đã kịp thời đấu tranh ngăn chặn âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Trước thành tích đạt được, Công an quận tiếp tục phấn đấu xây dựng tập thể ngày càng vững mạnh, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.